Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam cho biết, trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh có mưa lớn trên diện rộng, lưu lượng nước đổ về các hồ chứa thủy điện tăng cao nên một số nhà máy thủy điện trên địa bàn tỉnh bắt đầu xả lũ, khiến nhiều vùng hạ lưu bị ngập sâu.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Do mưa lớn ở khu vực miền núi, lượng nước đổ về hồ lớn nên nhà máy thủy điện Sông Bung 4 đã bắt đầu xả tràn từ đêm ngày 1 tháng 11 và trong ngày 2 tháng 11, thủy điện này tiếp tục xả lũ với lưu lượng nước từ 500 m khối đến 2.400 m khối một giây tại hồ thủy điện Đắc Mi 4.
Do lượng nước về hồ lên đến 900 mét khối trên một giây nên lãnh đạo nhà máy thủy điện này đã đề nghị lãnh đạo tỉnh cho xả lũ vào chiều ngày 2 tháng 11 với mức xả từ 500 mét khối trên một giây đến 2.400 mét khối trên một giây.
do lượng nước về hồ lên nhà máy thủy điện đắc mi bốn đã bắt đầu xả tràn từ hai trăm năm mươi m khối trên một giây đến hai bốn trăm linh m khối trên một giây
Mưa lớn trong những ngày qua đã khiến một số tuyến đường lên miền núi Quảng Nam bị sạt lở tại nhiều điểm.
Tại huyện Phước Sơn, các tuyến đường lên năm.
Xã vùng cao bị sạt lở nặng, việc vận chuyển hàng hóa, lương thực gặp nhiều khó khăn.
Để bảo đảm cho việc đi lại cho người dân.
Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn đã huy động các đơn vị thi công các công trình xây dựng trên địa bàn.
Nhanh chóng khắc phục sự cố.
Hiện nay chúng tôi đã tập trung chỉ đạo cho phương tiện để khắc phục.
Và cố gắng trong ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ phải thông cái tuyến đi lên vùng cao.
Để bảo đảm cái việc đi lại của nhân dân.
Thời gian đến thì chúng tôi sẽ tiếp tục chỉ đạo kiểm tra, rà soát lại các cái cơ sở.
Đặc biệt là cơ sở hạ tầng.
Thứ hai nữa là các điều kiện đời sống của nhân dân trên địa bàn huyện.
Để tiếp tục khắc phục những khó khăn trong thời tiết mưa bão.
Do mưa lớn và nhiều nhà máy thủy điện bắt đầu xả lũ.
Nên mực nước trên các sông Thu Bồn, Vu Gia dâng cao.
Làm cho nhiều nơi ở vùng hạ du bị ngập sâu trong nước.
Ngay khi nhận được thông tin xả lũ, chính quyền địa phương đã thông báo tình hình đến người dân.
Đồng thời triển khai các phương án di rời, ứng cứu kịp thời nhằm tránh thiệt hại do lũ.